Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tập trung ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 13. Lực lượng công an khu vực ven biển tiếp tục rà soát, vận động ngư dân.
Vào nơi tránh trú an toàn. Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Xin kính chào quý vị khán giả.
Vâng thưa quý vị, mở đầu chương trình là những thông tin cập nhật mới nhất về cơn bão số 13.
Và công tác triển khai ứng phó khẩn cấp với bão và hoàn lưu bão của các lực lượng chức năng và người dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
cơn bão số mười ba
Khẩn cấp cơn bão số 13.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13 tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trên đất liền ven biển Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 109,9 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế khoảng 170 km.
Cách Quảng Trị khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12.
Từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 180 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên khoảng 70 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 15 hai mươi km.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 15 tháng 11.
vị trí tâm bão ở vào khoảng mười sáu tám độ vĩ bắc một trăm linh bảy bảy độ kinh đông

Trên vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 11.
Từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 13.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành địa phương liên quan dừng các cuộc họp không thật sự cần thiết.
Tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Để đảm bảo an toàn.
Cũng như là giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu triển khai phương án bảo vệ công trình đê điều, hồ đập, công trình hạ tầng quan trọng.
Chủ yếu bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư để ứng cứu khắc phục kịp thời các sự cố.
Tổ chức vận hành an toàn các hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Không để xảy ra sự cố gây thiệt hại tính mạng tài sản của nhân dân.
Bởi dự báo khi bão số 13 tiến gần hơn vào đất liền.
Các đảo như Lý Sơn, Cồn Cỏ, Cù Lao Chàm.
Các tàu thuyền ở ven bờ trong các khu neo đậu, các lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có thể chịu ảnh hưởng của gió mạnh cấp 10, 11, giật cấp 14.
trên đất liền từ chiều ngày mười bốn tháng mười một đến mười sáu tháng mười một
Từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp độ 3.
Như vậy, tất cả các hoạt động trên đất liền và ven biển sẽ có nguy cơ rất cao.
Chịu ảnh hưởng của mưa bão và gió mạnh từ trưa và chiều ngày 14 tháng 11.
Ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng.
Có khả năng nước dâng do bão cao 0,5 đến 1 mét.
Nguy cơ ngập úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông.
Đầm phá tại các tỉnh thành Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Do bão số 13 đang tiếp tục mạnh lên và di chuyển nhanh hơn dự kiến.
Các tỉnh miền Trung đang khẩn trương chạy bão.
Trước tình hình nguy hiểm của bão, tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu người dân không ra đường.
Bắt đầu từ 12 h ngày hôm nay thay vì 18 giờ như đã thông báo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu các địa phương khẩn trương sơ tán dân các khu vực ven biển, ven sông.
Có nguy cơ sạt lở đất ngập úng.
Việc sơ tán dân phải hoàn thành trước 10 giờ ngày hôm nay, ngày 14 tháng 11.
Đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã tiến hành sơ tán di rời hơn 20.000 hộ dân.
Với hơn 67.600 nhân khẩu ở các vùng sung yếu, vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Trong khi đó, Lý Sơn là một trong những địa phương ảnh hưởng đầu tiên của bão số 13.
Ngay từ sáng ngày hôm nay đã ghi nhận gió to và lượng mưa khá lớn.
Hiện nhà cửa của người dân đã được các lực lượng quân đội, công an chẳng chống đảm bảo.
sáu trăm năm mươi một tàu thuyền được đưa vào nơi nheo đậu an toàn
Tàu thuyền trên Trường Sa đã liên lạc và đảm bảo thông tin thông suốt.
Đà Nẵng cũng là một trong những địa phương được xác định bị ảnh hưởng lớn khi bão số 13 đi qua.
Ngay từ sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng đã kiểm tra rà soát lại việc di rời người dân.
Tại những điểm sung yếu, nơi trú đậu tàu thuyền.
Và đưa tất cả người dân nuôi cá lồng bè khẩn trương vào đất liền.
Bắt đầu từ 12 giờ ngày hôm nay, chính quyền thành phố Đà Nẵng đã nghiêm cấm tất cả người dân ra đường.
Trừ các lực lượng làm nhiệm vụ và các trường hợp đặc biệt.
Tính đến sáng ngày hôm nay, tỉnh Quảng Trị đã có trên 2.300 tàu thuyền.
Với trên 7 thuyền viên đã vào tránh trú bão an toàn.
Tỉnh Quảng Trị cũng sẽ di rời 6.000 hộ với trên 17.000 người dân đến các khu vực an toàn.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của cơn bão.
Cục Quản lý Đường bộ 2 thông báo sẽ đóng đường trong thời gian bão đổ bộ.
Để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Khi có gió bão đến cấp 8, việc đóng đường sẽ được thực hiện.
Vị trí đóng đường là tại các trạm thu phí trên quốc lộ 1 và rào chắn ở các tuyến quốc lộ khác.
Để tránh dồn ứ, vị trí đóng đường sẽ thực hiện xa khu vực bão đổ bộ.
Trên địa bàn các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Cơ quan quản lý đường bộ đề nghị người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Chủ động lịch trình, theo dõi thông tin và tìm nơi tránh trú an toàn khi có bão.
Tại thành phố Đà Nẵng, tính đến 13 giờ chiều ngày hôm nay.
Chính quyền thành phố đã hoàn tất sơ tán hơn 26.000 người đến điểm tránh trú bão.
Bắt đầu từ 12 giờ cùng ngày thì người dân được yêu cầu không ra đường để đảm bảo an toàn.
Lực lượng công an ở các khu vực ven biển vẫn đang nỗ lực rà soát, kiên quyết di rời.
Không để người dân ở lại trên tròi canh nuôi trồng thủy sản, trên tàu thuyền.
Tại nơi neo đậu khi bão đổ bộ vào đất liền.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại Đà Nẵng đang có mưa lớn và gió giật mạnh.
Tuy nhiên, trước diễn biến cực đoan của thời tiết và mưa lớn như trút nước như thế này.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ sở trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vẫn đang triển khai xuống địa bàn vùng xung yếu.
Tích cực tuyên truyền, vận động, rà soát từng khu vực nuôi cá lồng bè của người dân.
Và kiên quyết di dời những trường hợp người dân đang cố tình bám trụ tại đây.
Mặc dù trước đó chính quyền thành phố đã yêu cầu rà soát, sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Như vùng ven biển, kiên quyết không để người ở lại trên chòi canh nuôi trồng thủy sản trên tàu thuyền.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại một số người dân chủ quan lơ là.
Đối với những trường hợp này, lực lượng công an đã tích cực tuyên truyền.
Giải thích về mức độ nguy hiểm của cơn bão số 13.
Người dân đã bắt đầu sơ tán đến điểm tránh trú bão.
Ở đây nó chưa ra mà sao? Tài sản này nó vậy co chứ ngó chứ. Mà phải bó dây bó rồi chưa mà. Ở đây thành phố nó khác chứ, còn trong biển nó khác chứ. Còn biển tôi tụi tôi còn về đâu thì biển nó còn chạy vô kia nữa phải này. Qua công tác mà vận động tuyên truyền của công an phường, các ban ngành đoàn thể thì đa số các hộ dân đã chấp hành.
Tuy nhiên một số hộ dân là cũng còn đọng lại các tài sản.
Nên họ vẫn còn ở lại tại các lán trại.
Công an phường đã giải thích vận động.
Và có nhiều cái tuyên truyền thích hợp.
Nên các hộ dân đã đồng ý và di dời về đến nơi an toàn.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 13.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
văn đàn tốt trực hai mươi bốn trường hợp nguy hiểm của cơn bão số mười ba
Để hỗ trợ người dân khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Người dân và phương tiện không nên ra khỏi nhà.
Chủ các phương tiện tàu thuyền đang còn bám trụ.
Cần nhanh chóng di chuyển vào nơi tránh trú.
Để tránh tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
trong bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
24/7.
Quý vị, sáng nay ngày 14 tháng 11.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ được đối tượng có hành vi đổ xăng lên người.
Khống chế nhân viên nhằm cướp tiền.
Xảy ra tại chi nhánh ngân hàng thương mại cổ phần Tiên Phong.
Thuộc phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Tấn Tài.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Thường trú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
vụ việc xảy ra vào lúc chín h ba mươi phút ngày mười bốn tháng mười một
Đối tượng Tài mang theo bình xăng 5 lít.
Xông vào chi nhánh ngân hàng TPBank.
Trên đường Trần Văn Dào.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Đổ hết xăng lên người.
Và ném hai túi xách cho nhân viên ngân hàng ở đây.
Nói là đã tẩm xăng lên người.
Yêu cầu nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào túi xách.
Nếu không làm theo sẽ châm lửa tự thiêu phóng hỏa. Tài dân tộc gì?
Trong lúc này, bảo vệ ngân hàng điện báo.
Cho lực lượng công an kịp thời đến hiện trường.
Thấy có lực lượng công an, đối tượng bỏ chạy ra ngoài.
Chưa cướp được tiền.
Trong lúc bỏ chạy, đối tượng Tài tự bật lửa châm vào người.
Để hù dọa lực lượng làm nhiệm vụ hòng chạy thoát.
Do lửa bắt đầu bốc cháy nhiều.
Không chịu nổi, tên Tài cởi bỏ áo.
Lúc này lực lượng công an và dân phòng áp sát đối tượng.
Để dập lửa và khống chế bắt giữ đối tượng.
Về cơ quan công an.
Công an quận Bình Tân đã tiến hành lấy lời khai ban đầu.
Đồng thời đưa đối tượng Tài vào bệnh viện điều trị vết bỏng.
Do y tự đổ xăng lên người và châm lửa đốt.
sáng nay ngày mười bốn tháng mười một
Tại địa bàn của tỉnh Bình Dương.
Liên tiếp xảy ra hai vụ cháy vừa phế liệu.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Đây cũng là lời cảnh báo về việc đảm bảo an toàn.
Phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt tại các cơ sở có chứa phế liệu.
Các chất cùng dung môi dễ cháy.
Theo đó, khoảng 9 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Khi công nhân vừa vào làm việc.
Tại một cơ sở phế liệu.
Thì bất ngờ nghe tiếng nổ trong nhà xưởng.
Sau đó lửa bắt vào vật liệu dễ cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm nhà xưởng rộng gần 1.000 m hai.
Và có nguy cơ lan sang nhà dân bên cạnh.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Dĩ An và tỉnh Bình Dương.
Đã điều 10 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ đến dập lửa.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ hỏa hoạn khiến mái tôn nhà xưởng đổ sập.
Toàn bộ phế liệu cùng tài sản bên trong bị thiêu rụi.
trước đó đêm ngày mười ba rạng sáng ngày mười bốn tháng mười một
Hỏa hoạn bất ngờ bùng phát.
Ở khu vực có hai quán cà phê chòi.
Và một căn nhà chứa nhiều phế liệu.
Trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng có mặt.
Tiến hành các phương án cứu hộ chữa cháy.
Đến 8 h 30 phút sáng ngày 14 tháng 11.
Ngọn lửa được dập tắt.
Vụ cháy khiến phía trước hai quán cà phê chọi lá bị thiêu rụi.
Căn nhà khoảng 500 m hai chứa phế liệu.
Cùng nhiều hóa chất bị cháy.
Đổ sập tường và mái tôn.
Thưa quý vị, mới đây 7 cá thể gấu ngựa.
Bị nuôi nhốt gần 20 năm.
Tại hai trang trại ở Bình Dương.
Đã được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương.
Và tổ chức 4 phối hợp giải cứu thành công.
Cá thể gấu ngựa sau khi được giải cứu.
Có tình trạng sức khỏe ổn định.
Và được vận chuyển trên xe tải chuyên dụng.
Với đội ngũ thú y của 4 Paws Việt.
Theo dõi và chăm sóc.
Các cá thể gấu sẽ được đưa về cơ sở bảo tồn gấu Ninh Bình.
Được biết, các cá thể gấu ngựa được giải cứu lần này.
Đã bị nuôi nhốt gần 20 năm.
Trong hai trang trại tại Bình Dương.
Một cá thể có lông màu vàng hiếm lạ.
Theo bác sĩ thú y, các cá thể bị nuôi nhốt lâu ngày.
Thường có nhiều vấn đề về răng miệng, huyết áp.
Và bệnh về gan mật thận.
Các cá thể khi về đến cơ sở bảo tồn.
Sẽ được chăm sóc đặc biệt trong khu vực cách ly kiểm dịch.
Và sẽ ở đây trong 3 tuần.
Theo tổ chức Forbes, đây là lần giải cứu lớn nhất trong năm.
Hiện nay còn gần 385 cá thể gấu.
Chủ yếu là gấu ngựa.
Đang bị nuôi nhốt.
Tại gần 124 cơ sở nuôi gấu hộ gia đình trên cả nước.
Tiếp tục thông tin về triều cường.
Vào lúc 7 giờ sáng nay, ngày 14 tháng 11.
Mực nước cao nhất tại các trạm.
Nhà Bè, Phú An.
Đo được là 1,66 m.
Cao hơn mức báo động 3 0,06 m.
Thủ Dầu Một 1,71 mm.
Cao hơn mức báo động 3 là 0,11 m.
Biên Hòa 1,8.
Cao hơn mức báo động một.
Theo đó, mực nước các trạm.
Tại vùng hạ lưu sông Đồng Nai, Sài Gòn.
Tiếp tục lên nhanh trong những ngày qua và ở mức cao.
Dự báo mực nước tại các trạm.
Vùng hạ lưu sông Đồng Nai, Sài Gòn.
Tiếp tục lên trong 3-4 ngày tới.
Đỉnh triều đợt này xuất hiện vào ngày 16, 17 tháng 11.
Tức mùng 2 mùng 3 tháng 10 âm lịch.
Tại trạm Phú An và Nhà Bè.
Mực nước có thể đạt mức 1,70 đến 1,75 m.
Cao hơn báo động 3 0,1 đến 0,15 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh triều.
Trong ngày từ 5 đến 7 giờ.
Và từ 17 h đến 19 h.
Trạm Biên Hòa lên mức xấp xỉ.
Báo động 2, trạm Thủ Dầu Một.
Cao hơn báo động 3 từ 0,1 đến 0,15 m.
Sau khi đạt đỉnh, mực nước trên hệ thống.
Kênh rạch Tp hcm còn duy trì ở mức cao.
Trong 1-2 ngày, sau đó xuống chậm.
Trước thực trạng tốc độ đô thị hóa nhanh.
Nhiều khu dân cư phát triển đang xen nhau.
Trên cùng một tuyến đường có thể tồn tại.
Số cũ lẫn số mới, lộn xộn.
Và nhiều xe khó tìm kiếm.
Ủy ban nhân dân quận 12 tp hcm.
Vừa triển khai thực hiện thí điểm dự án.
Điều chỉnh số nhà trên địa bàn.
Phường Tân Thới Hiệp.
Theo đó, 6.036 số nhà đã cấp mới.
Trong quá trình cấp phép xây dựng.
Trong tổng quỹ số nhà sẽ cấp.
số điều chỉnh là mười bốn bốn trăm bảy mươi sáu
Bao gồm điều chỉnh cả số cũ.
Và các số nhà sẽ cấp trong tương lai.
Tổng 27 tuyến đường thực hiện điều chỉnh.
Với 245 tuyến hẻm.
Theo lãnh đạo quận 12, việc điều chỉnh số nhà.
Đảm bảo quy định khoa học, khắc phục tình trạng bất cập.
Trong việc đánh số nhà không theo trật tự.
Trong quá trình đô thị hóa.
Giúp người dân tổ chức dễ tra cứu.
Tìm kiếm địa chỉ nhà đất.
Trong buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận 12.
Cùng nhiều lãnh đạo ban ngành.
Đã trao giấy chứng nhận số nhà cho các hộ dân.
Và thực hiện nghi thức gắn bản tên đường, tên hẻm, số nhà.
Tại tuyến đường Tân Thế Hiệp 14.
Sau khi đề xuất kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về quy hoạch hơn 400 bến thủy nội địa.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Đang nghiên cứu hoàn thiện đề án.
Phát triển kết cấu hạ tầng giao thông thành phố.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Trong đó đề xuất nhiều giải pháp.
Phát triển giao thông thủy.
Để chia lửa cho đường bộ.
Và đột phá du lịch đường sông.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố có tiềm năng lợi thế lớn.
Về hệ thống sông ngòi.
Với 110 tuyến sông kênh rạch.
Có chức năng giao thông thủy.
Bao gồm tuyến đường thủy nội địa.
Tuyến hàng hải tổng chiều dài hơn 975 km.
Cùng hệ thống cảng biển, cảng thủy nội địa.
Và bến thủy nội địa rải khắp trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, việc tận dụng các đường sông kênh rạch này.
Để giảm tải giao thông đường bộ.
Phát triển du lịch còn nhiều khó khăn và hạn chế.
Ngoài khó khăn về tỉnh không cầu.
Hệ thống cảng thủy nội địa cảng cạn.
Viết tắt là ICD.
Chưa được đầu tư theo quy hoạch.
Là một trong những nguyên nhân chính.
Khiến hệ thống này đang bị lãng phí.
Dù giao thông vận tải đường bộ tắc nghẽn.
Hiện nay thành phố có tổng cộng 302 bến thủy nội địa.
Bao gồm các bến hành khách, bến hàng hóa.
Các bến thủy này đã vận chuyển hàng triệu lượt hành khách.
Và hàng triệu tấn hàng hóa mỗi năm.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây.
Với hơn 5 km, 50 km đường biên giới.
Với nước bạn Campuchia.
Nên khi mùa nước nổi tràn.
Về các cánh đồng ở Đồng Tháp.
Đã nhanh chóng trở thành một biển nước mênh mông.
Đây cũng là điều kiện thuận lợi.
Để các đối tượng đưa hàng hóa nhập lậu vào biên giới.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chống buôn lậu.
Ở các tuyến biên giới.
Nhất là vào ban đêm.
Cùng với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cầu Muốn.
Huyện Hồng Ngự đi mật phục chống buôn lậu vào ban đêm.
Trong mùa nước nổi như thế này.
Mới thấy được những khó khăn vất vả của các chiến sĩ.
Khó khăn trong cái tuần tra thì cũng rất nhiều.
Thứ nhất thì cái lực lượng phân tán.
Khắp dọc hết khắp các tuyến biên giới.
Rồi cái thứ hai thì cái phương tiện.
Thì là nó mỏng.
Không có đủ để đáp ứng.
Được cái nhu cầu.
Cái yêu cầu để mà.
Trên cái miền sông nước.
Nước thì lên cao.
Ngập vào các cánh đồng.
Nước ở sông thì chảy xiết.
Rất khó cho anh em trong công tác mà tuần tra kiểm soát.
Ngăn chặn buôn lậu là cuộc chiến cam go.
Nhất là khi thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Mới đây trong quá trình tuần tra.
Tổ công tác đã phát hiện hai đối tượng.
Dùng vỏ lại để vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Phát hiện lực lượng chức năng.
Đối tượng nhanh chóng lao xuồng vào bụi rậm ven bờ.
Và tẩu thoát, để lại hiện trường.
Gói thuốc lá nhập lậu.
Tình trạng buôn lậu trên địa bàn.
Thì có diễn biến.
Có chiều hướng gia tăng.
Thứ nhất là về hiện tại.
Thì trên địa bàn là mùa nước nổi.
Tất cả các cánh đồng đều ngập nước.
Và cái kinh rạch nhỏ thì nước nhiều.
Thì đây là điều kiện thuận lợi.
Để là các đối tượng buôn lậu.
Là sử dụng các phương tiện.
Để qua mặt lực lượng.
Chúng sử dụng các phương tiện nhỏ.
Là ngụy trang.
Thành là các xuồng lưới.
Giống như người dân.
Hoặc là sử dụng các phương tiện.
Có cái máy có công suất lớn.
Để là vận chuyển hàng hóa.
Từ đầu năm đến nay.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Đã bắt và xử lý 175 vụ buôn lậu qua biên giới.
Thu về tăng vật 100 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gần 5 tấn đường cát nhập lậu.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng.
Từ nay đến cuối năm.
Tình hình buôn lậu sẽ còn diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên với các chiến sĩ biên phòng.
Phòng chống buôn lậu là nhiệm vụ xuyên suốt.
Góp phần đảm bảo an ninh khu vực biên giới.